Thưa quý vị, một vụ nổ vừa xảy ra tại xưởng đốt khí số 1 nhà máy nhiệt điện thuộc bộ phận năng lượng công ty Formosa Hà Tĩnh khiến 3 người thương vong.
Sự cố xảy ra vào khoảng 13 giờ ngày hôm qua khi các công nhân đang thi công cho một nhà thầu phụ trong quá trình bảo dưỡng đường ống khí trong nhà máy điện của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã cử lực lượng tiếp cận phối hợp cấp cứu người bị nạn, phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Hiện hai công nhân bị thương, sức khỏe đã ổn định, đang được điều trị tích cực tại khoa chấn thương, Bệnh viện Đa khoa thị xã.